Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk cho biết, trên địa bàn vừa ghi nhận một trường hợp bệnh nhi tử vong do sốt xuất huyết.
Và đây là trường hợp đầu tiên tử vong do mắc sốt xuất huyết trên địa bàn tính từ đầu năm đến nay.
Bệnh nhi tử vong là một cháu trai 7 tuổi trú tại thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Theo người nhà của bệnh nhi, vào khoảng 23 h ngày 20 tháng 7, cháu bé có biểu hiện sốt cao liên tục, đã uống thuốc hạ sốt nhưng không giảm.
Ngày 23 tháng 7, bệnh nhi được người nhà đưa vào trung tâm y tế huyện Ea Súp.
Ngày 24 tháng 7, bệnh nhi được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên trong tình trạng nguy kịch.
Đến 23 h ngày 25 tháng 7, bệnh nhi tử vong với chẩn đoán gốc, với chẩn đoán sốc xuất huyết.
Tính đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận hơn 2.000 trường hợp sốt xuất huyết tại 15 huyện, thị xã và thành phố.